Diễn biến phức tạp của dịch bệnh từ đầu năm đến nay đã gây ra những thiệt hại lớn với ngành du lịch.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn được đánh giá là điểm đến thu hút và tiềm năng.
Vừa qua, Tổ chức Giải thưởng Du lịch Thế giới đã thông báo các đề cử cho các hạng mục du lịch của năm.
Trong đó du lịch Việt Nam được đề cử tại 11 hạng mục hàng đầu châu Á.
Một số hạng mục mà Việt Nam được đề cử đó là thành phố hàng đầu châu Á dành cho thủ đô Hà Nội.
Điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á, điểm đến hàng đầu châu Á, điểm đến di sản hàng đầu châu Á.
Điểm đến thiên nhiên hàng đầu châu Á, điểm đến dành cho giới trẻ hàng đầu châu Á và một số hạng mục khác.
Để bình chọn cho du lịch Việt Nam, cần truy cập website tại địa chỉ www.worldtravelaward.com.
Giải thưởng du lịch thế giới ra đời năm 1993, được ví như giải Oscar của lĩnh vực du lịch.
Giải thưởng được tổ chức thường niên nhằm vinh danh các điểm đến du lịch nổi bật.
Nhà cung cấp dịch vụ du lịch chất lượng với các hạng mục đề cử ở lĩnh vực hàng không, khách sạn, công ty lữ hành.